Từng ngày. Bất động sản kỹ thuật số được hiểu là các khu đất có vị trí, kích thước, không gian được xác định trong một nền tảng thực tế ảo.
Nơi mà mọi người có thể nhìn thấy, tương tác khi tham gia hóa thân vào các nhân vật trên những nền tảng này.
Được ứng dụng công nghệ NFT nên mỗi bất động sản kỹ thuật số đều có tính duy nhất, giống như ngoài đời thực.
Khi càng có nhiều người tham gia vào các nền tảng thực tế ảo.
Thì các bất động sản kỹ thuật số tại các vị trí thường xuyên có người ghé qua cũng sẽ được xác định là đắc địa và được định giá cao.
Theo đó, làn sóng mua đi bán lại đầu tư, đầu cơ bất động sản ảo đã diễn ra sôi động trong thời gian qua.
Và có lẽ trở thành cơn sốt khi Facebook đổi tên công ty thành Meta, nhằm thể hiện tham vọng trong lĩnh vực vũ trụ ảo Metaverse.
Công ty Token.com đã lập kỷ lục thế giới khi họ quyết định mua khu đất trị giá 2,4 triệu đô la Mỹ nằm ở quận thời trang của nền tảng Decentraland.
Token.com dự tính biến khu vực này thành nơi tổ chức.
nơi tổ chức sự kiện và bán hàng
Hiện nay, có hàng trăm nghìn lô đất kỹ thuật số của các nền tảng vũ trụ ảo đang được niêm yết trên các sàn thứ cấp.
Với giá từ vài trăm tới hàng trăm nghìn đô la. Song loại tài sản số này đang còn nhiều tranh cãi.
Bên cạnh những ý kiến ủng hộ và kỳ vọng vào tương lai của công nghệ blockchain, metaverse và bất động sản ảo.
Thì cũng có không ít quan điểm bày tỏ sự quan ngại.
Một số ý kiến cho rằng.
Các bất động sản ảo không gắn liền với bất kỳ thứ gì có giá trị trong thực tế.
Do đó, khi các nền tảng vũ trụ ảo không còn phổ biến.
Thì các bất động sản ảo cũng sẽ không còn giá trị.
Một số người thậm chí lo ngại về tình trạng bong bóng bất động sản ảo trên các metaverse. Thưa quý vị, trở lại với cả nội dung chúng tôi đã nhắc đến trong phần đầu của chương trình, chính là đầu tư bất động sản kỹ thuật số. Quý vị có thể hình dung được.
các bất động sản ảo có thể được gọi là tài sản kỹ thuật số
Ngày hôm nay thì chúng tôi có mời đến chương trình đó chính là Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Một trong những chuyên gia hàng đầu về kinh tế của Việt Nam.
Ngay bây giờ thì tôi cũng rất muốn hỏi ông.
Với tài sản là bất động sản nhưng lại là tài sản kỹ thuật số.
Thì ông có sẵn sàng đầu tư hay không ạ?
Nếu như tôi là một cái nhà đầu tư mà quốc tế và là một nhà đầu tư mạo hiểm.
Thì rõ ràng là nếu đầu tư vào cái bất động sản.
Kỹ thuật số hay bất động sản ảo nó sẽ có cái hiệu quả rất cao.
Và tôi sẵn sàng đầu tư.
Vì rõ ràng là tôi là những người đi tiên phong, đi đầu.
Khi mà tôi sở hữu các cái bất động sản kỹ thuật số đó ấy,
Khi mà có nhiều người tham gia vào.
Lúc đó cái giá trị của bất động sản nó sẽ cao lên rất nhiều.
Và cái hiệu quả đầu tư nó sẽ rất cao.
Nhưng nếu như không có người tham gia.
Thì lúc đó tôi sẽ chấp nhận cái rủi ro mất cái số tiền đầu tư rất lớn.
Theo Metametrics Solutions, công ty chuyên phân tích và đo lường tại Mỹ, trong năm
2021, bốn vũ trụ ảo gồm Sandbox, Decentraland.
Cryptovoxel và Somnium đã ghi nhận khoản doanh thu 501 triệu đô la Mỹ.
Nhờ bán đất ảo.
Tuy nhiên, chỉ trong tháng 1 năm 2022.
Doanh số của các dự án Metaverse này đã chạm mốc 85 triệu đô la Mỹ.
Bất động sản kỹ thuật số không chỉ được bán lẻ.
Cho các nhà đầu tư cá nhân.
Một trong những thương vụ đáng chú ý trong năm 2021 là Republic Green.
Một công ty chuyên đầu tư vào lĩnh vực blockchain.
Đã chi 4,3 triệu đô la Mỹ để thâu tóm một số mảnh đất trên nền tảng Sandbox.
Công ty này đã phân chia và xây dựng các mảnh đất này thành 100 hòn đảo.
Với nhà cửa, thuyền, sau đó giao bán lại.
Đào đắt nhất đang được bán với mức giá là 107.000 đô la Mỹ.
Gần đây, Samsung đã mua một lô đất ảo để mở gian hàng.
Và tại gian hàng đó.
Samsung đã lần đầu tiên tổ chức buổi ra mắt điện thoại S.
Trên nền tảng vũ trụ ảo Metaverse.
Bên cạnh mua bán, sở hữu, đất ảo trên nền tảng Digital.
Còn liên tục được cho thuê để tổ chức các sự kiện lớn.
Bao gồm cả tuần lễ thời trang lần đầu tiên được tổ chức trong Metaverse.
Hay những buổi hòa nhạc.
Thời điểm hiện tại chúng tôi ghi nhận thì.
Cũng có rất nhiều nhà đầu tư đã bỏ ra hàng triệu đô la Mỹ.
Để có thể mua một bất động sản kỹ thuật số.
Vậy thì ông có bình luận gì về điều này?
Nó là một cái xu thế trong kinh doanh.
Mà ở đó người ta có thể giới thiệu những cái mặt hàng khác nhau.
Cho các cái cá nhân ai đó tham gia vào hoặc là có thể đi qua.
Để mà tham khảo, để mà xem xét, để mà nhìn ngắm các cái sản phẩm hàng hóa.
Thì như vậy nó lại có cái hiệu quả.
Và như vậy cái tài sản ảo ở một cái giác độ nào đó.
Chúng ta cần phải nghiên cứu và có cách quản lý là vì như vậy.
Thế còn để mà thừa nhận nó như là một cái tài sản thực ấy, thì nó rất là khó.
Nhưng chúng tôi cho rằng cùng với cái sự phát triển của cái công nghệ số.
Thì cái việc mà chúng ta xem xét cái bất động sản kỹ thuật số.
Hay là bất động sản ảo như nhiều người gọi là cần thiết.
Và nó cần phải được các cơ quan quản lý đưa vào xem xét một cách hợp lý.
Các nền tảng vũ trụ ảo quảng cáo rằng việc sử dụng NFT khi đất đai trở nên khan hiếm và có giá trị.
Nhà đầu tư có thể mua một lô đất rồi xây dựng, trang trí và bán lại với giá cao hơn.
Hoặc cho các thương hiệu có nhu cầu quảng cáo hay tổ chức sự kiện thuê đất.
Ngoài ra, có thể mở cửa hàng và bán các tài sản kỹ thuật số.

Các nhà phát triển vũ trụ ảo quảng bá bất động sản trên nền tảng của họ có đặc điểm tương tự như đất đai ngoài đời thực.
Thưa luật sư Nguyễn Thanh Hà, cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa luật sư, hiện nay thì rõ ràng trên thị trường có rất nhiều các kênh đầu tư.
Và một trong những kênh đầu tư hiện nay đang phát triển đó chính là ở trên không gian mạng.
Hiện nay thì chúng ta đang có mô hình đầu tư bất động sản kỹ thuật số.
Và một chuyên gia tham gia của chương trình của chúng tôi đó là phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, một chuyên gia kinh tế.
Ông ấy cũng đã cân nhắc là có thể sẽ đầu tư vào thị trường này.
Tuy nhiên, một điều ông lo ngại đó chính là vấn đề pháp lý.
Vậy với tư cách là một luật sư, ông có tham gia đầu tư hay không và vấn đề pháp lý của thị trường này là như thế nào ạ?
Việt Nam hiện nay thì chưa có bất cứ một cái văn bản hay là một cái quy định của pháp luật nào liên quan đến cái mô hình điều chỉnh.
Cái mô hình đầu tư này.
Của các cái cơ quan chức năng, ví dụ như là luật hay là nghị định hay là bất cứ một cái thông tư nào.
Mà đây là một cái hình thức kinh doanh mới.
Và theo tôi được biết thì hiện nay thì các cái cơ quan chức năng cũng chưa có những cái động thái để đề xuất các cái cơ quan soạn thảo.
Để đề ra những cái soạn thảo, đề ra những cái văn bản để điều chỉnh cái lĩnh vực này.
Luật sư Hà cũng cho rằng nếu chúng ta có hành lang pháp lý để điều chỉnh hỗ trợ.
Thì các mô hình đầu tư tài sản ảo.
Trên không gian mạng sẽ là những kênh đầu tư tiềm năng và cũng sẽ hạn chế được nhiều rủi ro cho nhà đầu tư.
Góp phần đưa thị trường giao dịch loại tài sản này phát triển đúng hướng.
Cái đầu tư theo những cái lĩnh vực mới như này mà sử dụng được cái công nghệ.
Ví dụ như công nghệ blockchain hoặc NFT và nó hoàn toàn là đã được kiểm nghiệm ở nước ngoài.
Thì tôi nghĩ là các cái cơ quan chức năng cần phải đẩy nhanh cái việc là nghiên cứu và xem xét và ban hành.
Cái hành lang pháp lý để tạo cái cơ sở cho các cái nhà đầu tư.
Và từ đó thì nhà đầu tư có cái hành lang pháp lý để họ yên tâm đầu tư.
Nhà nước cũng có thể là thu được thuế và bên cạnh đó thì cũng hạn chế những cái giải quyết tranh chấp.
Và đặc biệt nữa là hạn chế cái việc là các cái đối tượng lợi dụng vào cái hình thức kinh doanh mới này.
Để tiến hành là lừa đảo hoặc là trục lợi từ cái sự hiểu biết, không hiểu biết hoặc là chưa hiểu biết kỹ của nhà đầu tư.
Xin cảm ơn những chia sẻ của luật sư.
Cũng như lời khuyên đối với các nhà đầu tư.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa quý vị khán giả, đối với mỗi một loại hình kinh doanh, đầu tư thì đều mang đến những rủi ro nhất định.
Và với chia sẻ của hai chuyên gia của chương trình, tôi nghĩ rằng các nhà đầu tư sẽ được đưa ra quyết định của riêng mình.
Lựa chọn đầu tư hay không đầu tư vào loại hình kinh doanh mới này.
Tuy nhiên, đối với việc có sự tham gia rất nhiều của các nhà đầu tư đối với mô hình.

Thì rõ ràng giá trị của những tài sản ở trên đó sẽ được tăng cao.
Tuy nhiên, với tư cách của những người làm chương trình an ninh mạng, chúng tôi cũng có một lời khuyên tới quý vị khán giả.
Đó chính là khi chúng ta tham gia đầu tư vào các mô hình kỹ thuật số thì khả năng bị tấn công, bị đánh sập là điều đương nhiên.
Và khi đó, tài sản của quý vị khi tham gia ở không gian số này có thể mất trắng.
Đến đây, chương trình xin được khép lại. Xin kính chào và hẹn gặp lại.